Cuối năm 2018, trung cư Park Spring, quận 2, thành phố Hồ Chí Minh bốc cháy do nổ sạc pin dự phòng cắm trong nhiều ngày.
Ngay sau đó, tại các tỉnh Nghệ An và Hòa Bình liên tiếp xảy ra các vụ thương tích nặng có liên quan đến linh kiện điện tử bốc cháy và phát nổ.
Trong quý 1 năm 2019, cháy nổ do thiết bị điện, điện tử chiếm tỷ lệ lớn trong các vụ tai nạn điện được ghi nhận tại Bệnh viện Việt Đức.
Thiết bị điện, điện tử kém chất lượng được phát hiện là nguyên nhân chính dẫn đến những tai nạn thương tâm.
Chỉ bằng một thao tác tìm kiếm đơn giản, có thể tìm thấy hàng nghìn địa chỉ cung cấp các sản phẩm linh kiện điện tử giá rẻ trên thị trường rất dễ dàng.
Cửa hàng này xuất hiện hàng đầu trong những tìm kiếm về địa chỉ sỉ đồ điện tử, linh kiện điện thoại giá rẻ trên mạng.
Chỉ từ vài chục.
Thậm chí vài nghìn đồng có thể mua bất kể sản phẩm điện tử của bất kể thương hiệu lớn nào tại đây.
Từ pin dự phòng, sạc giá rẻ đến các thiết bị điện tử phổ biến như mic karaoke, loa đài cassette.
Ở đây nhà mình là có tổng hết tất cả các loại đúng không?
Vâng. Còn bên này này, bên này là cường lực. Cường lực này 3.200 một.
Tấm. Có đầy đủ các mã luôn: iPhone, Samsung, Oppo, Xiaomi, Huawei, nói chung đủ các loại luôn. Để dễ phân.
Biệt.
Thiết bị điện tử tại cửa hàng được phân chia ra làm hai loại.
Một là hàng chính hãng.

Tức là cái hàng ở cái bên dưới bên này là.
mình tìm một chân nhau hiểu không
Này luôn. Vâng. Bình thường nó chênh nhau nhiều không? Em nó sẽ đắt hơn.
ờ cũng phải tốc đô
Sản phẩm tập trung chủ yếu vào các mặt hàng điện tử phục vụ cho thiết bị di động và các sản phẩm phục vụ nhu cầu giải trí.
Như mic hát karaoke, loa đài, các linh kiện điện tử đi kèm.
Đáng nói, theo tiết lộ của những người bán hàng, tất cả các sản phẩm đều có chung một xuất xứ là hàng nhập từ Trung Quốc.
Tất cả hàng đều của Trung Quốc mà. Dù là hàng của hãng cũng từ Trung Quốc mà ra.
Tiếp tục liên hệ tới một địa chỉ xỉ thiết bị điện tử giá rẻ khác tại Hà Đông, Hà Nội.
Tại đây, những mánh khóe tránh né các lực lượng kiểm tra.
Quản lý được các cửa hàng vô tư chia sẻ khi chúng tôi giới thiệu đang có nhu cầu mở cửa hàng. Hàng thì tất cả hàng chung. Bây giờ.

Chủ, em đang làm ở trong đài truyền hình nhưng mà đang đi công tác.
Trong các vụ cháy nổ có liên quan đến nguyên nhân là thiết bị điện tử, đồ gia dụng.
Các sản phẩm gây cháy chủ yếu tập trung vào hai dòng sản phẩm.
Thứ nhất là pin sạc dự phòng, các loại ổ cắm, mic và linh kiện liên quan đến thiết bị di động.
Thứ hai là các thiết bị dân dụng giá rẻ như ấm nước, nồi cơm.
Các loại ổ cắm, các đồ dùng thiết bị sử dụng trong gia đình.
Theo lý giải của các chuyên gia, việc các thiết bị điện tử giá rẻ, kém chất lượng này bốc cháy, gây thương tích cho người sử dụng có thể chia làm hai nguyên nhân.
Thứ nhất, do thói quen của người sử dụng khi thường xuyên vừa sạc vừa sử dụng các thiết bị sạc hoặc không ngắt nguồn điện sau khi sử dụng thiết bị điện tử.
Trong khi chất lượng của các sản phẩm không bảo đảm về thông số kỹ thuật.
Nên rất dễ gây cháy nổ.
Nguyên nhân thứ hai xuất phát từ chính chất lượng của các sản phẩm.
Vì không bảo đảm các quy chuẩn kỹ thuật và tính chất vật lý nên có thể gây cháy bất cứ lúc nào.
Về an toàn thì chúng ta phải dùng đến thông số.
Cái thứ hai, chúng ta lấy bất kỳ một cái máy móc nào.
Thí dụ dưới dây điện, trong quá trình chạy thì các linh kiện của nó đốt nóng.
Rất dễ xảy ra tai nạn.
Đấy là chưa kể người ta bung má.
Người ta bung má lại.
Đấy, người ta đánh bóng lại.
Những đánh bóng ngoài bờ ngoài.
Chứ không đánh bóng được các mối hàng được.
Thế thì lúc đó là sẽ xảy hiện tượng là cháy nổ.
Không chỉ các mặt hàng điện tử.
Linh kiện điện thoại ẩn chứa nhiều nguy cơ mất an toàn.
Các sản phẩm đồ gia dụng cũng là một trong những mặt hàng được nhập lậu và bày bán nhiều trên thị trường.
Cũng cùng một xuất xứ là hàng nhập lậu qua biên giới phía Bắc.
Các mặt hàng này được công khai bày bán trên nhiều tuyến phố, khu dân cư.
Anh Luân là chủ của cửa hàng sửa chữa điện gia dụng tại phố Vĩnh Hưng.
Theo anh, bởi tâm lý của người tiêu dùng.
Chủ yếu là chuộng hàng giá rẻ.
Nên các mặt hàng không rõ nguồn gốc được sử dụng rất phổ biến.
Minh chứng là số lượng các sản phẩm đồ điện gia dụng được mang đến yêu cầu sửa chữa.
Có nguồn gốc Trung Quốc hoặc không rõ xuất xứ, chiếm phần lớn tại cửa hàng anh.
Ở đây mình sửa nhiều cái ấm này của Tàu ấy.
Họ làm bằng dây nhôm.
Nó sẽ cháy dây nhưng mà cháy rất là nhanh.
Nó không có xảy ra nổ cháy to.
Bởi vì dây nhỏ tức là điện trở.
Điện Chợ Lớn.
Điện trở nhớt thì nhiệt độ tỏa ra đây nhiều.
Tỏa ra đây nhiều thì dây dễ đứt.
Khi mà hàng giả, hàng lậu vào.
Hàng kém phẩm chất vào.
Hàng không đạt tiêu chuẩn vào thì người tiêu dùng bập vào là tưởng là giá rẻ.
Nhưng anh dùng bị cháy nổ.
Ai chịu trách nhiệm?
Bảo hành không có.
Bảo hành giả vờ.
Rồi thiệt túi tiền.
Và một cái thiệt hại nữa là.
Những người buôn bán hàng.
Linh kiện điện tử.
Chuẩn, đúng không?
Là không bán được hàng.
Các mặt hàng điện, điện tử giá rẻ, kém chất lượng, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Là nguyên nhân dẫn đến hàng nghìn vụ cháy lớn nhỏ trong những năm vừa qua.
Để bảo đảm an toàn khi sử dụng, người tiêu dùng cần lưu ý.
Không mua, sử dụng các thiết bị điện, điện tử không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Khi sử dụng các thiết bị điện, điện tử phải tuyệt đối bảo đảm an toàn về điện.
Không vừa sử dụng vừa cắm sạc với các thiết bị điện tử.
Rút sạc, các thiết bị điện ra khỏi ổ sạc sau khi sử dụng.
Không để trẻ nhỏ tới gần các thiết bị điện, điện tử khi đang sạc, sử dụng.
Các mặt hàng kém chất lượng, không rõ xuất xứ, thiếu an toàn tồn tại trên thị trường bởi thói quen của người tiêu dùng.
Hãy nói không với các sản phẩm điện, điện tử kém chất lượng.
hãy nói không với các sản phẩm điện điện tử kém chất lượng thiếu an toàn tồn tại trên thị trường bởi thói quen của người tiêu dùng
Có mặt mọi nơi.
Là nguyên nhân của nhiều tai nạn, hỏa hoạn.
Tử vong do nổ pin sạc dự phòng.
Cháy bình nóng lạnh khiến nhiều người bị thương nặng.
Sạc điện thoại bốc cháy khiến trung cư hỏa hoạn.
Các vụ cháy có nguyên nhân liên quan đến điện và thiết bị điện tử.
Là những thông tin báo động về tình trạng mất an toàn từ thiết bị điện tử liên tiếp xuất hiện trong thời gian gần đây.
Không chỉ là nguyên nhân gây ra nhiều vụ cháy nổ trong nước.
Thiết bị điện tử cũng là nguyên nhân gây ra các tai nạn thương tâm ở nhiều quốc gia trên thế giới như Trung Quốc, Thái Lan, Ấn Độ.
Theo thống kê của Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Trong năm 2018, nước ta xảy ra khoảng 3.000 vụ cháy.
Thì trên 50% có nguyên nhân liên quan đến thiết bị điện, sự cố hệ thống điện.
Chưa bao giờ những thiết bị điện tử lại tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn như hiện nay.
Cái đầu tiên là tư tưởng ham rẻ là sai lầm.
Đấy, chỉ cần biết dùng rẻ thôi thôi.
Thì người ta sẽ lấy những đồ chất lượng thấp.
Và cái chính chúng ta phải học cách sử dụng.
Ta phải cách sử dụng cái đó cho nó đúng.
Thế khi bảo hành như thế, khi sử dụng đúng như thế rồi.
Và chúng ta phải sử dụng những kiến thức điện của chúng ta.
Còn chúng ta không được giao phó cho mọi người.
Từ thực tế qua các sự việc có nguyên nhân từ thiết bị điện tử kém an toàn.
Có thể dễ dàng nhận thấy.
Các thiết bị điện tử mất an toàn thường tồn tại ở hai dạng.
Thứ nhất là các sản phẩm điện tử gia dụng.
Có nguồn gốc trôi nổi trên thị trường.
Như các linh kiện điện thoại.
Các loại đồ gia dụng.
Và các thiết bị điện tử nói chung.
Thứ hai là các sản phẩm có nguồn gốc từ rác điện tử.
Đồ tái chế.
Phổ biến là các mặt hàng điện lạnh.
Như điều hòa, máy giặt, bình nóng lạnh, lò vi sóng.
Đây là một con phố trung tâm của thành phố Hà Nội.
Tại đây, cứ cách vài trăm mét.
Có thể dễ dàng bắt gặp những cửa hàng.
Linh kiện điện thoại giá rẻ như thế này.
Ngoài việc bày bán công khai.
Chúng được chính những chủ hàng công nhận.
Là các mặt hàng nhập lậu.
Và chỉ có một xuất xứ duy nhất.
Là Trung Quốc.
Kể cả những cái hàng hãng ở dưới kia.
Thì nó cũng là của Trung Quốc.
Nhưng mà nó lại đắt hơn thôi đúng không? Vâng.
Là từ Trung Quốc nó ra hết.
Chẳng qua nó là bên đấy nó là một cái thương hiệu.
Ấy. Cái hãng nó sẽ bảo hành cho mình lâu dài.
Còn những khách hàng.
Cũng không ngần ngại khi phát biểu.
Vì sao vẫn tiếp tay cho những cửa hàng này?
dù sản phẩm có chất lượng không cao
Có chất lượng không cao.
Mình thường mua những cái loại.
Mà chỉ tầm độ 30 đến 40 nghìn thôi.
Tại vì là mình hay làm hỏng.
Nên là mình mua những cái đấy cho nó tiện.
Và nó rẻ thay cho dễ.
Nó là phù hợp với cái điều kiện.
Mình có thể chấp nhận được giá nó rẻ hơn.
So với mua hàng ở.
Và cũng chưa có xảy ra hiện tượng.
Mà cháy nổ hay là chập điện gì.

Thực tế trên cũng tồn tại với các sản phẩm.
có nguồn gốc từ rác thải điện tử
Còn nhiều nhỉ?
Rộng lớn, đa dạng.
Các mặt hàng.
Hết sức phức tạp và ngày càng tinh vi.
Và khối lượng ngày càng lớn.
Đã vượt qua một số các cái quản lý.
Của một số cơ quan chức năng ở địa phương.
Và nó thao túng thị trường.
Những cái hàng chân chính.
Làm thiệt hại người tiêu dùng.
Và ngân sách nhà nước.
Có thể nói tóm gọn mấy câu về thiết bị linh kiện điện.

việc buôn bán
dù là rác hải điện tử hay sản phẩm điện tử giá rẻ nhập lậu
Hay sản phẩm điện tử giá rẻ nhập lậu.
Đều ẩn chứa nhiều nguy cơ.
Và trái với quy định của nhà nước.
Điều này đã được quy định rõ tại.

Do mức giá rẻ lại có mặt mọi nơi trên thị trường.
Những sản phẩm này dễ dàng được người tiêu dùng lựa chọn dù ẩn chứa nhiều nguy cơ.
Các sản phẩm điện tử mất an toàn đang được lưu hành trên thị trường như thế nào?
Vì sao chúng vẫn được bày bán rộng rãi và sử dụng phổ biến?